Vào ngày hôm qua mùng 5 tháng 12, tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào, tỉnh Tuyên Quang.
Chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam trong năm 2020 do Công ty Cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Và quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam triển khai đã chính thức được hoàn thành.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam do Vinamilk phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Triển khai từ đầu năm 2012, tập trung hướng đến lợi ích thiết thực mà cây xanh đem lại như tăng cường không gian xanh.
Cải thiện tình trạng ô nhiễm không khí, giảm thiểu các hiện tượng thiên tai do biến đổi khí hậu.
Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng tích cực trên khắp các tỉnh thành.
Về chính quyền địa phương, chúng tôi cảm thấy là đây là một cái sự kiện hết sức là ý nghĩa để đây góp phần trong cái việc mà để phủ xanh.
Thêm cái đất trống đồi núi trọc. Đây cũng là sẽ là một góp phần trong cái việc mà cũng để tuyên truyền vận động và để nhân rộng ra mô hình trên địa bàn.
Với 270.000 cây được Vinamilk và Quỹ 1 triệu cây xanh Việt Nam trao tặng cho hai tỉnh Tuyên Quang và Thái Nguyên.
Chương trình đã chính thức cán đích với 1.121.000 cây được trồng.
Ngoài ra, mô hình giao cây và hỗ trợ người dân làm kinh tế rừng cũng đem lại tác dụng tích cực, góp phần tối đa hóa hiệu quả mang lại.
Những cái cây đã mang lại rất nhiều những cái giá trị về mặt phục hồi hệ sinh thái, về mặt môi trường.
Đóng góp rất tích cực cho những cái thành quả về kinh tế xã hội.
Cũng như là bảo đảm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Với thành công của chương trình, Vinamilk và Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã được trao tặng giải thưởng.
Hoạt động vì môi trường xuất sắc nhất trong khuôn khổ giải thưởng CSR toàn cầu năm 2022.
Đây cũng là tiền đề để Việt Nam tiếp tục thực hiện sáng kiến trồng 1 tỷ cây xanh trong 5 năm tới do Thủ tướng Chính phủ đề xuất.